Mỗi dịp Tết đến, khi nhà nhà đang nhộn nhịp mua sắm chuẩn bị cho Tết.
Những người thợ truyền tải vẫn lặng lẽ bên trạm biến áp đường dây hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Với nhiệm vụ bảo đảm truyền tải điện từ các nhà máy sản xuất điện đến các đơn vị phân phối điện năng.
Cho sinh hoạt, nông nghiệp, công nghiệp an toàn liên tục và ổn định.
Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia đã chuẩn bị các phương án đưa đến từng đơn vị thực hiện.
Theo đó, các công tác kiểm tra đường dây, trạm điện đã được thực hiện.
Các vật dụng sửa chữa khi cần thiết cũng đã sẵn sàng.
Bên cạnh đó, với tinh thần không thực hiện các công việc trên lưới điện dẫn đến phải cắt điện của khách hàng.
Hoặc ảnh hưởng đến an toàn hệ thống điện.
Đặc biệt là trong các ngày từ 29 đến mùng 3 Tết Nguyên đán cũng đã được thực hiện.
Theo các quy định của ngành, chúng tôi hàng tháng tổ chức kiểm tra định kỳ.
Kiểm tra đêm, kiểm tra quý.
Tức là theo các cái kiểm tra theo quy định. Và thứ hai là trong đặc biệt những cái dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Thì tất cả công tác kiểm tra được tăng cường.
Ví dụ bình thường một tháng kiểm tra định kỳ ngày là một lần.
Thế nhưng mà chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra 2 đến 3 lần hoặc những cái điểm trọng yếu mà một tuần một lần.
Hà Nội là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của cả nước.
Nên truyền tải điện Hà Nội luôn phải chuẩn bị đầy đủ phương án ứng phó xử lý sự cố.
Đây là đơn vị có khối lượng quản lý trạm biến áp nhiều nhất.
Trong 33 đơn vị truyền tải.
Với quy mô lớn như vậy và quản lý hệ thống lưới truyền tải trải rộng.
Trên địa bàn Hà Nội, Bắc Ninh, Hưng Yên và các tỉnh lân cận.
Trong khu vực đông dân cư, nhiều nhà máy, khu công nghiệp.
Nhiều công trình xây dựng, khu đô thị.
Nguy cơ mất an toàn cao nên việc đảm bảo cung cấp điện trên địa bàn thủ đô nói riêng.
và các tỉnh lân cận nói chung là nhiệm vụ rất quan trọng.
Những người công nhân ngành điện luôn xác định rõ được sự cần thiết của mình.
Trong mỗi vị trí để có thể hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tôi công tác ở trong ngành này là được 18 năm rồi.
Mà nếu tính cả Tết, trực Tết thì Tết này là Tết thứ 19.
Mọi người vui chơi thì mình càng phải tập trung.
Tập trung để như vậy là mang cái dòng điện đến cho mọi người.
Không để xảy ra sự cố.
Một mùa xuân nữa sắp về khi mọi người rộn ràng đón Tết.
Sum họp cùng gia đình trong bữa cơm tất niên.
Xúng xính áo quần đi hái lộc đầu xuân, đi chơi Tết.
Thì những người thợ điện vẫn lặng lẽ trong phòng trực.
Trên đường dây ngoài trạm biến áp.
Niềm vui ngày xuân của các anh chính là những thông số kỹ thuật an toàn.
Giữ được nguồn năng lượng thiết yếu, nguồn sáng bình yên.
Và trọn vẹn cho người dân khi Tết đến xuân về.